Vào lúc 1 giờ 30 phút ngày 30 tháng 11, đồng chí Vương Hoàng Giáp, 32 tuổi, công an thành phố Kon Tum.
Trong lúc truy bắt đối tượng truy nã trên địa bàn xã Đắc Là, thành phố Con Tum đã bị tên côn đồ này bắn trọng thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, anh Giáp nhanh chóng được đồng đội và người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Với vết thương từ lưng bên phải xuyên qua hông bên trái, gây dập nát thùy dưới phổi trái, tràn máu, tràn khí màng phổi trái.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum đã tiến hành phẫu thuật, kết quả cho thấy.
Anh Giáp đã qua cơn nguy kịch và đang được theo dõi. Vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra giải quyết.